Nhân chuyến thăm và làm việc tại thành phố Đà Nẵng, chiều nay đồng chí Tòng Thị Phóng.
Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội và đoàn công tác đã đến thăm và tặng quà một số gia đình chính sách trên địa bàn thành phố.
Ba gia đình vinh dự được Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội Tòng Thị Phóng thăm và tặng quà trong đợt này là mẹ Việt Nam anh hùng.
Người có công giúp đỡ cách mạng Ngô Thị Bồi ở phường Hòa Cường Bắc, quận Hải Châu.
Và hai gia đình thương binh hạng 1 trên 4 là hộ ông Nguyễn Xuân Cả ở phường Hòa Thuận Đông và hộ ông Lâm Văn Bá, phường Hòa Cường Bắc, quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng.
Tại đây, đồng chí Tòng Thị Phóng, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội đã thăm hỏi sức khỏe.
Ghi nhận và đánh giá cao những công lao to lớn của mẹ Việt Nam anh hùng và các gia đình thương binh trong bảo vệ và xây dựng Tổ quốc.
Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội cũng gửi lời cảm ơn các ban, ngành, đoàn thể, chính quyền địa phương, thành phố Đà Nẵng đã luôn quan tâm, thăm hỏi, động viên, chăm sóc và giúp đỡ các gia đình chính sách trong suốt thời gian qua.